Bị lực lượng chức năng phát hiện, ba trường hợp nói trên đã được cách ly. Đồng.

Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lâm Ninh, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại phường Vĩnh Phước, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Danh Phôn, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại ấp Xây Đá A, xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng, có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải. Và đối tượng Trần Hữu Lợi, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc
Trăng ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m66, sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 113 online chiều nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.